Thiết thực kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam và Nhật Bản, Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật Bản đã tổ chức giải thi đấu bóng đá giao hữu Favicha Kanto Cup 2000.
Giải đấu thu hút gần 800 cầu thủ tham gia với hơn 32 đội, giải chia thành 8 bảng thi đấu vòng tròn trên 4 sân.
Sau hơn 2 tuần tranh tài, trận chung kết đã diễn ra đầy kịch tính giữa câu lạc bộ FC Thanh Hóa và Tokai FC.
Kết quả, đội câu lạc bộ Tokan FC đã giành chiến thắng và giành chức vô địch Favisa Cup 2000.
Các cái hoạt động văn hóa thể thao ấy có ý nghĩa rất là quan trọng.
Nó là một cái nguồn thức ăn tinh thần rất là quý báu đối với cộng đồng người Việt Nam ta ở nước ngoài.
Và đặc biệt là với cộng đồng người Việt Nam ở Nhật, là nơi mà chúng ta có những cái khác biệt về văn hóa, ngôn ngữ.
Được đánh giá cao về quy mô, cách thức tổ chức và chất.
Lượng giải đấu, giải bóng đá Favisa Cup 2018 là món ăn tinh thần đối với cả cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Những hoạt động như thế này sẽ góp phần tạo sân chơi lành mạnh, bổ ích, tăng cường sức khỏe cho cộng đồng người Việt đang làm việc và sinh sống tại Nhật Bản.